Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 3 bị cáo trong vụ án chạy thận làm 8 bệnh nhân bị tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với các bị cáo Bùi Mạnh Quốc, sinh năm 1986, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xử lý nước Trâm Anh, bị truy tố về tội vô ý làm chết người.
Hai bị cáo Trần Văn Sơn sinh năm 1990, cán bộ phòng vật tư trang thiết bị y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và Hoàng Công Lương sinh năm 1986, bác sĩ khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, cùng bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại phiên tòa, các bị cáo, đại diện gia đình các bị hại, luật sư đã đề nghị hoãn phiên xử.
Sau khi hội ý, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết định hoãn phiên tòa vì vắng mặt những người có quyền và nghĩa vụ liên quan. Phiên tòa dự kiến sẽ được mở lại vào ngày 15 tháng 5 tới.